việc bị hại thoát mạng là năm ngoài ý muốn của bị cáo

Cầu bị cáo Bảo bồi thường 12 triệu đồng do thiệt hại về tài sản do vụ hỏa hoạn gây ra, đồng thời bồi thường thêm khoản tiền tổn thất tinh thần theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, tại phiên tòa, anh P đại diện gia đình đã không yêu cầu những khoản tiền bồi thường này nữa. Nhận định hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm và tái phạm nguy hiểm, có khả năng gây tử vong cho nhiều người, với hành vi có tính chất côn đồ, coi thường pháp luật. Việc bị hại thoát nạn là nằm ngoài ý muốn của bị cáo. Vì vậy, sau thời gian nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Ngọc Bảo 16 năm tù về tội giết người, 1 năm tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, tổng hợp là 17 năm tù. Có thể thấy chỉ vì yêu đương mù quáng mà nhiều đối tượng ghen tuông và có những hành động vượt tầm kiểm soát.
Để rồi xảy ra những vụ việc đau lòng, rồi vướng vào vòng lao lý.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với các cặp đôi, dù có mâu thuẫn hay có những khúc mắc gì cũng cần bình tĩnh ngồi xuống giải quyết.
Thay vì hành động bồng bột để lại những hệ quả ảnh hưởng cho cả bản thân và những người xung quanh.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ người đàn ông đổ xăng rồi châm lửa khiến tình địch thiệt mạng sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video tiếp theo.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.